Để hạn chế những hiện tượng biến tướng phản cảm ngay trước mùa lễ hội 2020, công tác chuẩn bị đã được các địa phương hoàn tất nhằm quyết tâm mang đến một mùa lễ hội tươi vui an toàn, văn minh, giàu bản sắc.
Với khoảng 1.200 lễ hội lớn nhỏ trong năm, Hà Nội đang là nơi sở hữu nhiều lễ hội nhất cả nước.
Để chuẩn bị tổ chức và quản lý lễ hội năm 2020, thành phố đã xây dựng kế hoạch quản lý và tổ chức lễ hội trên địa bàn.
Trong đó nhấn mạnh tổ chức lễ hội bảo đảm các giá trị truyền thống cũng như nếp sống văn minh trong không gian thờ tự.
Không tổ chức lễ hội tốn kém, lãng phí, nghiêm cấm các hoạt động mê tín dị đoan, lợi dụng lễ hội để trục lợi.
Thì cách đây mấy năm thì có tồn tại cái việc là tổ chức cái duy trì cái phong tục tán lộc sau cái lễ rước giò hoa tre và trầu cau thì có xảy ra cái chuyện tranh cướp và có những hiện tượng phản cảm, bạo lực. Rút kinh nghiệm đó thì từ năm 2017, 2018 thì chúng tôi cũng đã tổ chức đổi mới cái cách thức này.
Năm nay chúng tôi tiếp tục triển khai cái việc đổi mới đó, thay bằng cái việc là dồn rất nhiều lực lượng để đảm bảo an ninh trật tự.
Cho cái việc cái tục lệ đó thì chúng tôi đã phân cái lực lượng an ninh, cái lực lượng của huyện ra đảm bảo các cái nhiệm vụ khác như là giữ gìn an ninh trật tự.
Chống ùn tắc giao thông và xử lý các vi phạm về an toàn thực phẩm.
Cũng như là cái vi phạm trong việc tổ chức các hoạt động dịch vụ văn hóa.
Nhằm nỗ lực vì một mùa lễ hội văn minh an toàn.
Thành phố cũng đã họp với một số địa phương có lễ hội đề xuất giải pháp ngăn chặn biến tướng.
Bảo tồn nguyên vẹn giá trị lễ hội, đồng thời có công văn gửi tới các địa phương.
Nhất là những nơi có lễ hội lớn, lễ hội tiêu biểu như Chùa Hương, Đền Sóc, đền Hai Bà Trưng.
Xây dựng kế hoạch chi tiết các hoạt động diễn ra tại lễ hội.
Kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, giữ gìn vệ sinh môi trường. Cái việc mà chuẩn bị thì Mỹ Đức cũng đã tổ chức các cái buổi tập huấn cho bà con nhân dân làm tốt cái công tác ứng xử trong cái giao tiếp, trong cái văn hóa du lịch. Cái thứ hai nữa là kiểm tra tốt các cái hạ tầng kỹ thuật, các cái công trình phục vụ cho lễ hội Chùa Hương và tổ chức khám sức khỏe cho các cái nhân viên phục vụ các cái cửa hàng ăn uống, thế và cũng chuẩn bị các cái phương tiện như là xuồng đò, rồi phao cứu sinh, giỏ đựng rác.
Ngoài những giải pháp mạnh của cơ quan quản lý văn hóa.
Điều quan trọng là tuyên truyền nâng cao nhận thức cho cộng đồng, du khách.
Tạo tính bền vững trong tổ chức và quản lý lễ hội.
Bằng sự nỗ lực và chủ động, mùa lễ hội 2020 sẽ tiếp tục là mùa lễ hội văn minh.
Nhiều ý nghĩa với nhân dân thủ đô cũng như du khách gần xa.